Thời gian gần đây, tình trạng loạn hàng quán buôn bán, xe dù đón trả khách trước cổng bệnh viện.
Diễn ra khá phổ biến trên địa bàn thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Làm mất mỹ quan đô thị, gây ô nhiễm môi trường và có nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Trước tình trạng trên, Công an thành phố Vinh đã ra quân kiên quyết xử lý các trường hợp vi phạm.
Tại cổng bệnh viện Đa khoa 115 Nghệ An, một số hàng quán vỉa hè vẫn hoạt động trái phép.
Rác thải do những hàng quán bán hàng ăn đổ tràn ra cả mặt đường, gây mất mỹ quan đô thị, ô nhiễm.
Vấn đề này không chỉ xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa 115 Nghệ An.
Mà tình trạng này diễn ra ở hầu hết các bệnh viện trên địa bàn thành phố Vinh.
Mặc dù bệnh viện và cơ quan chức năng đã nhiều lần xử phạt dẹp bỏ.
Nhưng cũng chỉ được một thời gian, sau đó người dân lại tiếp tục bày hàng quán ra để bán.
Việc làm ra vỉa hè thì buôn bán vặt vặt kiếm cuộc sống ấy. Thì chúng tôi đã cho một cái tổ là quay phim ghi hình lại tất cả các trường hợp vi phạm và tiến hành là đồng loạt là đến hai cái điểm này.
Để lập biên bản và xử lý.
Đồng thời cũng là tuyên truyền cho bà con nhân dân đi khám chữa bệnh.
Không tụ tập đông người trước cái khu vực của bệnh viện, nhất là trong thời điểm là dịch bệnh Covid-19 như hiện nay.
Bên cạnh đó, tình trạng xe dù đón trả khách trước cổng bệnh viện cũng tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Các xe này không đến bến, cơ quan quản lý không thể kiểm soát được công tác phòng dịch của những nhà xe này.
Trong khi xe đi vào mọi ngóc ngách của các địa phương, bắt khách dọc đường, lơ là với công tác phòng dịch.
Nguy cơ lây lan dịch bệnh là rất cao. Chúng tôi cũng đã sử dụng các cái biện pháp nghiệp vụ, các cái chiến thuật tuần tra kiểm soát để mà tập.
Trung phát hiện và là đấu tranh làm rõ để xử lý, tuyên truyền xử lý đối với các cái loại hình xe dù này. Thì nguy cơ cái tiềm ẩn về cái tai nạn.
Giao thông rồi tiềm ẩn về công tác phòng chống dịch rất là cao.
Nên là chúng tôi cũng đã khuyến cáo là sử dụng bằng các cái, nếu như đi cấp cứu thì sử dụng các cái xe chuyên dùng.
Xe cứu thương để đảm bảo an toàn hoặc là sử dụng xe cá nhân của người nhà thì đảm bảo công tác phòng chống dịch tốt hơn.
Trong ngày hai tháng mười một.
Ngày đầu ra quân, công an tp Vinh đã xử lý lập biên bản 4 trường hợp xe ô tô khách.
Xử phạt 6,7 triệu đồng lỗi vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Lập biên bản 12 trường hợp, xử phạt hơn 13 triệu đồng lỗi vi phạm về trật tự đô thị.
Tại các cổng bệnh viện trên địa bàn.
Đồng thời kiên quyết xử phạt nghiêm tất cả các trường hợp vi phạm trong thời gian tới.
Để từ đó trả lại cảnh quan đô thị, một môi trường không ô nhiễm.
Phòng tránh lây nhiễm dịch bệnh và đảm bảo trật tự an toàn giao thông.